Là thành phố thu hút lượng khách du lịch rất lớn, hàng năm, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh luôn ưu tiên cho công tác bảo đảm trật tự an toàn đô thị, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Để thực hiện được mục tiêu này, có vai trò rất lớn của lực lượng công an trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn đô thị trên địa bàn, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tích cực triển khai lực lượng công tác trong những ngày Tết.
Xác định một trong những tồn tại chính gây ra mất trật tự kể cả trong dịp Tết chính là tình trạng lấn chiếm vỉa hè, lòng đường, hành lang cho người đi bộ.
Công an thành phố chỉ đạo lực lượng tại các phường đẩy mạnh tuyên truyền, vận động tổ chức cho người dân sinh sống dọc các trục đường ký cam kết không lấn chiếm lòng đường.
Vỉa hè làm mất mỹ quan đô thị, đồng thời có thông báo cấm tất cả các phương tiện vận chuyển đất đá trong dịp Tết trên địa bàn.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an ninh trên địa bàn thành phố, lực lượng công an đã tới từng tổ dân phố trên địa bàn vận động người dân tham gia vào công tác phòng chống tội phạm.
Vào các cái chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban thành phố triển khai các cái đợt ra quân, trước tiên là đảm bảo tuyệt đối an toàn cho khách nước ngoài đến địa bàn thành phố tham quan, và năm nay cũng dự báo là số người đến tham quan thành phố Hạ Long cao hơn so với những năm trước. Thứ hai nữa là tập trung công tác giữ cái tài nguyên khoáng sản của đất nước, đặc biệt là khai thác than. Với sự nỗ lực của lực lượng công an thành phố Hạ Long nói riêng và công an tỉnh Quảng Ninh nói chung, cho tới thời điểm này, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh vẫn được giữ vững.
Các băng nhóm tội phạm đã được các lực lượng chức năng chấn áp, ngăn chặn kịp thời.
Trong dịp Tết và lễ hội đầu xuân, thành phố đã lên phương án bố trí lực lượng thường xuyên kiểm.
Tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự tại các đền chùa, khu di tích, không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ trái phép.
Chỉ đạo các phường không để phát sinh tình trạng trông giữ xe tự phát có thu phí.
Phòng Tài chính, đội trật tự đô thị và môi trường thành phố thường xuyên kiểm tra việc thực hiện tại các phường.
Chính nhờ những nỗ lực đó của lực lượng công an, người dân tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã được đón Tết trong không khí bình yên vui vẻ.